Cục Đầu tư nước ngoài vừa cho biết, vốn đầu tư nước ngoài FDI quý 1 năm 2019 đã đạt con số kỷ lục là 10,8 tỷ đô la Mỹ về giá trị vốn đầu tư đăng ký, tăng hơn 1,8 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Theo đó,